Tại Bình Định, trước tình hình dịch COVID-19 có chiều hướng diễn biến phức tạp tại tỉnh Phú Yên và khu vực lân cận.
Từ chiều ngày 24 tháng 6, Chủ tịch UBND tỉnh đã ra chỉ thị cấm người dân tụ tập tắm biển và tạm dừng hoạt động của nhiều dịch vụ ăn uống vui chơi trên địa bàn.
Thực hiện chỉ đạo của chính quyền và ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương, lực lượng công an đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Tại bãi biển Quy Nhơn, từ lúc 15 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng công an bắt đầu phối hợp với quân đội và các ngành, đoàn thể ở địa phương.
Tiến hành kiểm tra liên tục, tập trung tuyên truyền để người dân nắm rõ quy định mới, đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.